Ngày 20 tháng 6 đánh dấu ngày đầu tiên của chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 theo kế hoạch trước đó trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Chiến dịch đã diễn ra tại 8 công ty trên địa bàn quận 7 với tổng cộng gần 8.000 liều vaccine đã được tiêm.
Thành phố Hồ Chí Minh đã huy động gần 70 đội tiêm chủng thuộc 21 bệnh viện, trung tâm y tế để hỗ trợ, mỗi đội tiêm gồm 2 bác sĩ và 3 điều dưỡng.
Mặt khác có 10 xe cấp cứu chờ sẵn khi cần.
Các điểm tiêm được tổ chức đầy đủ các quy trình từ khai báo y tế, đo nhiệt độ, huyết áp, nhập thông tin, khám sàng lọc, tiêm chủng và khu vực theo dõi sau tiêm 30 phút.
Mọi công tác tổ chức được thực hiện theo đúng kế hoạch, đảm bảo chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid 119 diễn ra an toàn và hiệu quả.